Nếu như hàng năm thì đây đang là thời điểm vàng của mùa du lịch biển tại Thanh Hóa.
Nhưng do ảnh hưởng của dịch bệnh, lượng du khách năm nay đã giảm sút.
Chủ yếu là khách trong tỉnh sử dụng dịch vụ ngắn ngày.
Nhiều doanh nghiệp, cơ sở lưu trú, nhà hàng đã giảm giá sâu các dịch vụ, sản phẩm để thu hút khách du lịch.
Thành phố Sầm Sơn có 830 cơ sở lưu trú.
Hiện tại các cơ sở lưu trú đã đưa ra các gói khuyến mại 20.
Khi du khách sử dụng cả dịch vụ ăn và nghỉ.
Theo các doanh nghiệp, các chương trình kích cầu này đang là cơ hội tốt.
Để khách hàng được tiếp cận các dịch vụ cao cấp với mức giá rẻ.
Năm nay với các chính sách của các đơn vị du lịch thì.
Người đi du lịch sẽ được hưởng lợi rất là nhiều từ giá cả phòng nghỉ đến giá dịch vụ ăn uống.
Và giá cả xe cộ, vé máy bay.
Như mọi năm thì giá cho phòng cuối tuần là giá khoảng 1,2 triệu.
Nhưng mà năm nay thì cuối tuần giá chỉ còn khoảng 1 triệu do vé vòng đơn.
Để thu hút hơn nữa sự quan tâm của du khách.
Tháng 6 vừa qua, ngành du lịch tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức nhiều hoạt động sôi nổi.
Như lễ hội Carnival đường phố, bắn pháo hoa tầm thấp, lễ hội bánh dày.
Lễ hội bơi trải, giải bóng chuyền bãi biển quốc gia.
Theo kế hoạch đề ra, năm 2020, tỉnh Thanh Hóa sẽ phấn đấu thu hút được 11 triệu khách du lịch.

Nâng cao cái chất lượng sản phẩm, giảm giá thành. Sở đã họp với các doanh nghiệp du lịch, với Hiệp hội Du lịch Thanh Hóa để đưa ra một cái chương trình, cái gói kích cầu cũng khá là hấp dẫn.
Giảm từ 30 đến 40% các giá dịch vụ.
Du lịch biển được xác định là hướng phát triển kinh tế mũi nhọn của tỉnh Thanh Hóa.
Năm nay do ảnh hưởng của Covid-19, dự báo doanh thu lĩnh vực này có thể sẽ sụt giảm đến 40%.
Tuy nhiên, giai đoạn cao điểm vẫn còn gần 2 tháng.
Các hoạt động kích cầu du lịch đang được đặt ra rất nhiều kỳ vọng.
Sẽ đủ sức vực dậy mùa du lịch biển xứ Thanh.